Dịch diễn biến phức tạp nhưng vẫn có những cá nhân lơ là chủ quan vi phạm trong công tác phòng chống dịch.
Thậm chí là có hành vi chống đối lực lượng làm nhiệm vụ phòng chống dịch.
Vào lúc này thì ý thức của người dân chính là liều vaccine tốt nhất để có thể và dễ kiếm nhất để có thể đẩy lùi được dịch bệnh.
Nếu như ý thức kém thì có lẽ là mọi thành quả và mọi nỗ lực trước giờ của chúng ta sẽ đổ sông đổ bể.
Thông tin chi tiết chúng tôi sẽ gửi đến quý vị ở phần sau của bản tin 113 online trưa nay.
Còn bây giờ là một số số liệu cập nhật về tình hình dịch bệnh.
Sáng nay, Bộ Y tế cho biết tổng số ca nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi cho đến thời điểm hiện tại là hơn 66.600 ca.
Trong ngày hôm qua đã có hơn 356.500 liều vaccine được tiêm.
Như vậy là tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 8,9 triệu liều.
Từ tối qua cho đến sáng nay đã có gần 5.000 ca nhiễm mới.
Còn theo CDC Hà Nội thì từ 18 h ngày hôm qua cho đến 6 giờ sáng nay.
Thành phố Hà Nội đã ghi nhận thêm 12 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Trong đó có 9 ca tại cộng đồng.
Như vậy là tính từ ngày 29 tháng 4 cho đến nay.
Thành phố Hà Nội đã có 1.739 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.